Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với bị can Đặng Thị Hàn Ni, 46 tuổi, nhà báo Hàn Ni và tiến sĩ luật Đặng Anh Quân để điều tra về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Các quyết định lệnh trên được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Đặng Thị Hàn Ni là phóng viên của một tờ báo tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời là luật sư thuộc đoàn luật sư thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Hàn Ni vướng nhiều lùm xùm liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam và bị bà Hằng tố giác.
Cụ thể, trước khi bị bắt, bà Hằng từng có đơn đề nghị làm rõ hành vi xúc phạm, vu khống và tấn công quỹ Hằng Hữu của công ty cổ phần Đại Nam.
Còn tiến sĩ luật Đặng Anh Quân được biết đến với vai trò là cố vấn pháp lý tại các buổi livestream của bà Nguyễn Phương Hằng.
Trước khi bà Hằng bị bắt vào cuối năm 2021, một số người đã đồng gửi đơn tố cáo đến trường Đại học Luật Tp Hcm.
Vì cho rằng ông Đặng Anh Quân đã vi phạm chuẩn mực về tư cách đạo đức của người thầy theo luật giáo dục đại học.
Khi livestream chung với bà Hằng về vấn đề mang thai và sinh con của một người phụ nữ.
Ông Quân đã nhân danh giải thích pháp luật về hợp đồng đẻ thuê để công khai chế giễu, moi móc đời tư.
Xúc phạm danh dự nhân phẩm công dân của một người phụ nữ và người đàn ông được cho là cha đứa bé, đưa ra nhiều giả định nhằm bôi nhọ họ.
Ngoài ra, ông Quân dùng chính tư cách giảng viên trường Đại học Tp Hcm.
Để livestream sử dụng từ ngữ phản cảm, không đúng chuẩn mực của một giảng viên đại học.
Tuy nhiên, Trường Đại học Luật Tp Hcm cho biết trường không có thẩm quyền xử lý vụ việc này.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, bốn đối tượng tại công ty cổ phần cơ khí và xây dựng công trình 87.
Viết tắt là công ty 878, đã cấu kết lập khống nhiều hồ sơ, hợp thức hóa các chứng tử kế toán để rút số tiền hơn 34 tỷ đồng.
Với hành vi tham mô tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên.
Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Bốn đối tượng có hành vi tham mô tài sản gồm Lê Hữu Tiến, nguyên giám đốc, Trần Việt Hùng, nguyên phó giám đốc.
Trương Văn Huy, nguyên trưởng phòng vật tư thiết bị và Lê Văn Tuấn, kế toán trưởng công ty.
Tiến hành khám xét tại trụ sở công ty 878 và nơi ở của các đối tượng trong chiều tối ngày 24 tháng 2.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều tài liệu, chứng tử liên quan đến vụ án.
Quá trình điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế xác định.
Trong khoảng thời gian từ năm 2016 đến năm 2018, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Bốn đối tượng trên đã có hành vi lập khống nhiều hồ sơ, hợp thức hóa chứng tử kế toán.
Để rút số tiền hơn 34 tỷ đồng của công ty cổ phần cơ khí và xây dựng công trình 878.
Thuộc Tổng Công ty Công trình Đường sắt. Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.
Thời gian gần đây, liên tiếp các trung tâm.
Đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ, các giám đốc trung tâm, các đăng kiểm viên tại Hà Nội.
Đã bị xử lý do những sai phạm khác nhau liên quan đến hoạt động đăng kiểm phương tiện.
Và rất có thể là con số này sẽ không dừng lại mà tiếp tục tăng lên trong thời gian tới.
Khi mà chỉ trong vài ngày qua, hàng loạt trung tâm đăng kiểm khác nhau tại nhiều địa bàn trên thành phố.
Đã bị lực lượng công an kiểm tra do có dấu hiệu nhận hối lộ để bỏ qua.
Thậm chí là sửa chữa các lỗi không đạt tiêu chuẩn của phương tiện.
Công an huyện Đông Anh, cơ quan cảnh sát điều tra.
Lệnh khám xét khẩn cấp số 39 ngày 24 tháng 2 năm.
2023, Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Căn cứ hành vi nhận hối lộ phát hiện ngày 23 tháng 2 năm 2023.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Căn cứ điều 192, 193, 194 và 195 Bộ luật Tố tụng hình sự.
Xét thấy không thể trì hoãn được, ra lệnh khám xét khẩn cấp nơi làm việc.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Liên quan đến những sai phạm của các trung tâm đăng kiểm.
Đang nhận được sự chú ý đặc biệt.
Quan tâm của dư luận trong thời gian những tháng vừa qua.
Thì mới đây nhất tại Hà Nội, hàng loạt trung tâm đăng kiểm.
Đã bị lực lượng công an kiểm tra khám xét khẩn cấp.
Vì có những cái dấu hiệu liên quan đến những cái sai phạm của trung tâm này.
Và ngay tại nơi tôi đang đứng đây là một trong những trung tâm đó.
Trung tâm đăng kiểm số 2907D tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Qua nguồn tin báo từ phía người dân và công tác điều tra.
Công an huyện Đông Anh phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hà Nội.
Đã phát hiện nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Cho thấy việc nhận hối lộ để sửa đổi kết quả đăng kiểm.
Của các phương tiện cơ giới đã đăng kiểm tại trung tâm này.
Những lỗi phương tiện chủ yếu có dấu hiệu bị sửa đổi kết quả.
Là các lỗi về khí thải, hệ thống phanh và đèn của phương tiện.
Sau khi đủ căn cứ đã tiến hành khám xét nơi làm việc.
Của trung tâm đăng kiểm 2907D tại Mai Lâm, Đông Anh, Hà Nội.
Do ông Lê Thành Trung làm giám đốc.
Quá trình khám xét thì chúng tôi đã tạm giữ toàn bộ.
Các cái tài liệu liên quan đến có dấu hiệu nghi vấn liên quan đến việc đăng kiểm.
Thời gian từ năm 2020 đến nay.
Hiện tại thì trong vòng thời gian từ 30 đến 40 phút.
Chúng tôi sẽ tiếp tục làm rõ các cái vấn đề liên quan đến sai phạm.
Và bóc tách từng cá nhân.
Làm rõ vị trí, vai trò và trách nhiệm của từng cá nhân.
Và sẽ điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng trong chiều qua, Công an quận Hoàng Mai phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế.
Phòng An ninh mạng Công an tp Hà Nội và Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp về hành vi nhận hối lộ để bỏ qua lỗi phương tiện.
Khi đến đăng kiểm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2910D tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Quá trình khám xét đã tạm giữ nhiều tài liệu, giấy tờ và thiết bị máy tính của trạm đăng kiểm này.
Cũng như đưa toàn bộ nhân viên trạm về trụ sở để tiếp tục điều tra.
Mở rộng và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bảy bánh heroin và 1 kg ma túy đá do.
Ba đối tượng đang vận chuyển vừa bị phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng Điện Biên phối hợp với đồn biên phòng Ba Thơm phát hiện bắt giữ vào sáng nay.
Khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, tổ công tác phát hiện ba đối tượng đi bộ trên lối mòn.
Cách đường biên giới về phía Lào khoảng 250 mét có biểu hiện nghi vấn nên bao vây.
Truy bắt, phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ chạy.
Một đối tượng đã dùng dao chống trả lại quyết liệt nhưng đã bị trinh sát khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện có 7 bánh heroin trọng lượng khoảng 2,5 kg.
Một gói ma túy đá có trọng lượng 1 kg, một súng tự chế, một dao nhọn và ba điện thoại di động.
Khai thác nhanh, các đối tượng khai nhận là Quảng Văn Dương.
Cà Văn Tướng và Cà Văn Tiến cùng chú tại tỉnh Điện Biên.
Số ma túy trên, Cà Văn Tướng mua của đối tượng không rõ danh tính bên Lào với giá 70 triệu đồng.
Một bánh heroin, 100 triệu đồng một kg ma túy đá với mục đích mang về bán lẻ kiếm lời.
Cũng liên quan tới ma túy, tại Hà Tĩnh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với tổ công tác đặc biệt 238 công an huyện Can Lộc cũng vừa bắt quả.
Tang một đối tượng vận chuyển trái phép 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó tại km 497 quốc lộ 1A thuộc địa phận tổ dân phố K130 thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc.
Tỉnh Hà Tĩnh, tổ công tác đang tuần tra thì phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát.
38A 42466 do Đặng Tuấn Đạt, trú tại phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh, đang lưu thông trên quốc lộ 1A.
Hướng thành phố Vinh đi Hà Tĩnh có dấu hiệu nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Qua đó phát hiện một túi màu hồng đựng 1.000 viên nén là dạng ma túy tổng hợp.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Cao Bằng cho biết đang.
Điều tra xác minh đơn trình báo của một người phụ nữ trú tại phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng.
Bị lừa đảo hơn 600 triệu đồng khi lên mạng tìm việc làm online.
Trước đó vào ngày 16 tháng 2, một người phụ nữ vào mạng xã hội Facebook có tên là khối TDIOD 20.
Quảng cáo cần tuyển cộng tác viên kinh doanh thời trang với lợi nhuận trên 300.000 đồng một ngày nên.
Đã tìm hiểu và được một tài khoản có tên là Quỳnh Anh chủ động nhắn tin hướng dẫn cài đặt ứng dụng.
Có tên là Thambert. Nạn nhân đã thực hiện theo hướng dẫn của đối tượng này và trong lần đầu chuyển
Đồng làm nhiệm vụ thì được trả.
Hoa hồng 650.000 đồng. Thấy đơn giản, nạn nhân tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ tiếp theo.
Và chuyển số tiền ngày càng lớn hơn, nhưng các đối tượng đều thông báo lỗi và yêu cầu nếu muốn rút tiền.
Thì phải tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ khác. Tổng cộng, nạn nhân đã chuyển hơn 600 triệu đồng.
Khi biết bị lừa, người phụ nữ trên đã đến phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Công an tỉnh Cao Bằng trình báo.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai cho biết sáng nay trên địa bàn.
Vừa xảy ra một vụ cháy lớn tại một bãi rác tự phát.
Thông tin ban đầu vào khoảng 8 giờ 40 phút cùng ngày, ngọn lửa bất ngờ bùng cháy tại một bãi rác tự phát.
Ở phường Tân Hiệp. Nhận được tin báo, công an thành phố Biên Hòa và công an tỉnh Đồng Nai.
Đã huy động 4 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hơn 20 chiến sĩ tới hiện trường để dập lửa.
Sau hơn một giờ, vụ cháy được dập tắt hoàn toàn, vụ cháy không gây thương vong về người.
Nhưng do ngọn lửa bốc cao nên một số dây điện và cáp viễn thông dọc tuyến đường này cũng bị cháy.
Khiến một số hộ dân ở khu vực xung quanh bị mất điện. Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.
Chúng tôi xin được tiếp tục với các thông tin mới nhất liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Vào ngày 23 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án giả mạo.
Trong công tác xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Hưng Yên 8902S.
Có địa chỉ tại xã Bảo Khê, thành phố Hưng Yên và nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8905D.
Có địa chỉ tại thị trấn Yên Mỹ, huyện Yên Mỹ.
Cơ quan công an ra lệnh bắt tạm giam đối với 7 bị can gồm Nguyễn Thanh Sơn.
Nguyên phó giám đốc trung tâm đăng kiểm 8902S, hiện là giám đốc trung tâm đăng kiểm 8905D.
Trịnh Văn Trương, phó phòng phụ trách phòng kỹ thuật Trung tâm đăng kiểm 8902S.
Đỗ Hồng Văn, Vũ Sĩ Kiên và Đỗ Thành Luân.
Đăng kiểm viên.
Bùi Ngọc Tân, nguyên đăng kiểm viên bậc cao của Trung tâm đăng kiểm 8902S.
Hiện là giám đốc trung tâm đăng kiểm 8906D.
Chu Sĩ Quý, nguyên là đăng kiểm viên bậc cao của Trung tâm đăng kiểm 8902S.
Trong quá trình tham gia kiểm định đối với một số xe ô tô tải.
Tại trung tâm đăng kiểm 8902S, các bị can trên đã bỏ qua các lỗi vi phạm.
Để cấp giấy chứng nhận kiểm định trái quy định.
Ngoài ra, ngày 31 tháng 8 năm 2021, với vai trò là giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8905D.
Nguyễn Thanh Sơn đã nhận số tiền 10 triệu đồng của một cá nhân để lập hồ sơ cải tạo xe cơ giới khống.
Và kiểm định cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo cho một xe ô tô tải.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án này.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tạm giam ba đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Aziz sinh năm 1987, Phan Thị Tuyền Silahat sinh năm 1988 là vợ chồng.
Và Đô Su sinh năm 1998, cùng chú tại ấp Châu Giang, xã Châu Phong, thị xã Tân Châu.
Trước đó lực lượng công an phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận liên hệ mua ma túy của vợ chồng Azit và Phan Thị Tuyền.
Du Song là người trực tiếp đi giao.
Tiến hành bắt giữ ba đối tượng trên, lực lượng công an đã thu giữ trên 21 gam ma túy.
mươi triệu đồng tiền mặt, ba điện thoại di động, ba xe mô tô và nhiều đồ vật liên quan khác.
Azit khai nhận trên đường của một đối tượng lạ mặt bên thành phố Châu Đốc.
Đem về phân chia nhỏ bán lại cho các con nghiện để kiếm lời.
Tại thành phố Đà Nẵng vào tối qua ngày 24 tháng 2, tổ công tác C1911 của Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã chốt chặn và phát hiện hai nam thanh niên có hành động phi tang ma túy khi bắt gặp lực lượng kiểm tra.
Vào thời điểm này, Ngô Ngọc Hoàng, 38 tuổi, trú tại quận Hải Châu và Lê Thanh Vũ, 26 tuổi.
Chú tại quận Thanh Khê cùng nhau điều khiển xe máy đến ngã ba Nguyễn Tất Thành, Hà Khê.
Thì bắt gặp lực lượng 911 đang thực hiện nhiệm vụ.
Nên tiến hành phi tang một gói.
Ni lông nghi là ma túy.
Khi bị dừng kiểm tra, cả hai quanh co chối tội và liên tục đùn đẩy cho nhau.
Trong quá trình đấu tranh, Hoàng và Vũ cũng thừa nhận gói ni lông trên là ma túy đá.
Vừa mới chung tiền mua được trước khi đi nhậu với định sẽ cùng nhau sử dụng sau đó.
Cùng với đó thì trong người các đối tượng còn có nhiều đồ vật dùng để sử dụng ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê đã ra quyết định tạm giữ Hoàng và Vũ.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn với hành vi.
Cướp giật tài sản, hai đối tượng Lê Oai Phong 19 tuổi và Nguyễn Chí Thắng 31 tuổi.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan công an cũng đang truy bắt đối tượng Phạm Văn Đô, 25 tuổi để xử lý.
Đô và Thắng có hành vi cướp giật sợi dây chuyền của người đi đường nhưng bất thành.
Thắng bị người dân bắt giao cho công an xử lý, còn Đô thì đã tẩu thoát.
Điều tra mở rộng, Thắng khai nhận cùng với Phong thực hiện một vụ cướp giật ở xã An Viễn, huyện Trảng Bom.
Từ đầu năm 2023 đến nay, cả hai đã thực hiện 7 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Nhân Trạch, Long Thành và huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo chấm cách 2 cm sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng là đối tượng Phạm Trung Trưởng, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Dũng Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lương Văn Soát, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Trung Hưng, xã Đông Hưng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng, bị công an huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc. Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm cách 1,5 cm trên sau đầu lông mày trái. Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế quý vị nếu có thông
đối tượng này cao một m bảy mươi và có sẹo chấm cách một năm cm

Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.